Chiều 20 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam.
Trong thời gian tới, cũng như trả lời câu hỏi của phóng viên các cơ quan thông tin báo chí.
Trong nước và quốc tế về những vấn đề mà dư luận quan tâm.
Trả lời về việc 18 ngư dân Việt Nam bị phía Malaysia bắt giữ.
Bộ Ngoại giao Việt Nam bày tỏ quan ngại sâu sắc về vụ việc nghiêm trọng này.
Đề nghị cơ quan chức năng của Malaysia điều tra làm rõ vụ việc.
Đồng thời giải quyết các vấn đề liên quan đến ngư dân Việt Nam trên tinh thần nhân đạo hữu nghị.
Phù hợp luật pháp quốc tế.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao cũng cho biết hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ ba.
Sẽ diễn ra vào ngày 24 tháng 8 dưới hình thức trực tuyến với chủ đề.
Tăng cường quan hệ đối tác vì sự thịnh vượng chung.
Ngoài ra, người phát ngôn Bộ Ngoại giao cũng đã trả lời các câu hỏi về những vấn đề quan trọng khác.